Cũng trong chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an tiếp ngài Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Australia tại Việt Nam.
Andrew Goledzinowski đến chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, quan hệ Việt Nam Australia đang ngày càng phát triển mạnh mẽ, tăng cường lòng tin chính trị.
Hướng đến làm sâu sắc nội hàm quan hệ đối tác chiến lược, nhất là trong dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Australia trong thời gian qua ngày càng hợp tác chặt chẽ trên nhiều lĩnh vực an ninh, phòng chống tội phạm.
Hai bên đang triển khai các cam kết thỏa thuận trong các văn bản hợp tác đã ký và biên bản đối thoại an ninh cấp thứ trưởng lần thứ hai tại Hà Nội vào tháng 12 năm 2019.
Để thúc đẩy hợp tác thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tiếp tục triển khai thực hiện tốt các thỏa thuận đã thống nhất.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong việc xử lý các vấn đề khu vực và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương.
Tiếp tục duy trì triển khai hoạt động trao đổi đoàn các cấp, trao đổi chia sẻ kinh nghiệm công tác, thông tin nghiệp vụ.
Phối hợp điều tra trên các lĩnh vực phòng chống tội phạm, đặc biệt là tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Thu thập chứng cứ tội phạm mạng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tội phạm tài chính, ngân hàng, rửa tiền.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Australia tiếp tục hỗ trợ Việt Nam đào tạo nâng cao năng lực về xuất nhập cảnh.
Trang thiết bị phục vụ công tác phòng chống di cư bất hợp pháp.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Andrew Goledzinowski khẳng định trên cương vị công tác sẽ làm hết sức mình để góp phần vào việc thúc đẩy mối quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật của Australia trên các lĩnh vực hợp tác.
Đặc biệt là trong việc bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phòng chống các loại tội phạm.